Gần 4 tháng qua trên địa bàn huyện miền núi Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên đã xảy ra nắng nóng trên diện rộng.
Làm 115 hectare mía của 110 hộ nông dân tại các xã Suối Bạc, Sơn Nguyên, Sơn Phước và thị trấn Củng Sơn bị cháy.
Ước tính thiệt hại lên đến nhiều tỷ đồng.
Theo Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện miền núi Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên.
Số diện tích mía cháy này nằm trên vùng đồi, không chủ động nước tưới.
Nông dân đã chăm sóc mới được từ 4 đến 5 tháng nên khi mía bị cháy thì xem như mất trắng tiền đầu tư.
Huyện Sơn Hòa là vựa mía nguyên liệu lớn nhất tỉnh Phú Yên với diện tích trên dưới 15 hectare.
Theo nông dân, trung bình 1 hectare mía nếu đầu tư trồng mới mất chi phí từ 25 đến 30 triệu đồng.
Còn lưu gốc thì 5 triệu, mía chết nông dân mất trắng.
Còn những diện tích khô héo muốn có năng suất để thu hoạch, họ phải thêm phân bón.
Nhưng với điều kiện trời phải mưa.